Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 bùng phát, ảnh hưởng đến nhiều người dân, đặc biệt là những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Siêu thị yêu thương không đồng ra đời tại Cần Thơ với mong muốn chia sẻ phần nào khó khăn với người lao động bán vé số.
Người nghèo vượt qua khó khăn trong mùa dịch bệnh, nhất là trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng
Tại khuôn viên nhà thiếu nhi quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã có rất đông bà con đến xếp hàng.
Chờ đo thân nhiệt và nhận phiếu thông tin trước khi vào siêu thị.
Mỗi phần quà bao gồm các mặt hàng nhu yếu phẩm thiết yếu gồm gạo, mì gói, trứng, nước mắm, nước tương, bột nêm cùng rau củ trị giá từ 60 đến 80 ngàn đồng.
Với thông điệp người cần đến lấy, người có lòng đến sẻ chia, trong những ngày đầu thực hiện.
Siêu thị tặng nhu yếu phẩm cho hàng nghìn người có hoàn cảnh khó khăn.
Có bữa cơm đầy đủ dưỡng chất để vượt qua giai đoạn phòng chống dịch covid mười chín.
Mong rằng được sự đồng hành, hỗ trợ thêm của tất cả các mạnh thường quân để cùng chung tay với hội.
Sinh viên cũng như Hội Liên hiệp Thanh niên cùng hỗ trợ cho bà con vượt qua được cái mùa dịch bệnh này.
Siêu thị yêu thương không đồng tại Cần Thơ sẽ mở cửa đến hết ngày 6 tháng 5.
Dành cho bất cứ ai có hoàn cảnh khó khăn và sẵn sàng đón nhận những tấm lòng đến sẻ chia.